Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, Diễn đàn Kinh tế Xã hội Việt Nam 2023 với chủ đề.
Tăng cường năng lực nội sinh, kiến tạo động lực cho tăng trưởng và phát triển bền vững, chính thức khai mạc vào sáng nay tại Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tham dự và phát biểu tại diễn đàn quan trọng này.
Ngoài hơn 400 đại biểu tham dự trực tiếp tại điểm cầu chính Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Diễn đàn còn kết nối với một số điểm cầu của các học viện, trường đại học, diễn giả, nhà khoa học.
Phát biểu khai mạc diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, trong khó khăn chung của thế giới và khu vực.
Từ quý 4 năm 2022, các động lực tăng trưởng sản xuất công nghiệp của Việt Nam có xu hướng chậm lại khi các thị trường xuất khẩu.
Nhập khẩu lớn của nước ta bị thu hẹp, nhiều chuỗi cung ứng bị đứt gãy.
Tình hình thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường, hậu quả đại dịch COVID-19 kéo dài.
Tuy nhiên, nhờ các chính sách giải pháp đúng đắn, kịp thời, chưa từng có tiền lệ thời gian qua.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, đồng bộ, có hiệu quả của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cùng sự đồng hành giám sát của Quốc hội, sự điều hành quyết liệt của chính phủ, nhìn tổng thể nửa nhiệm kỳ vừa qua.
Việt Nam cơ bản đã vững vàng vượt qua khó khăn thách thức trước những cơn gió ngược và đạt được nhiều kết quả quan trọng khá toàn diện.
Kinh tế duy trì được đà tăng trưởng và là một điểm sáng trong bức tranh màu xám của kinh tế toàn cầu.
Kinh tế vĩ mô vẫn ổn định, lạm phát được kiểm soát, định hạng tín nhiệm quốc gia và vị thế quốc tế tiếp tục được cải thiện.
Các cân đối lớn được bảo đảm, tỷ lệ nợ công, nợ nước ngoài, bội chi ngân sách đều dưới ngưỡng Quốc hội cho phép, nợ xấu được kiểm soát và tỷ giá khá ổn định.
Sản xuất nông nghiệp tiếp tục thể hiện là vai trò trụ đỡ của.
Nền kinh tế, an ninh lương thực được bảo đảm.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng thẳng thắn chỉ ra những khó khăn thách thức của nền kinh tế trong thời gian tới.
Cụ thể, tăng trưởng kinh tế 6 tháng đầu năm 2023 chỉ đạt 3,72%, gần thấp nhất trong 12 năm trở lại đây, tạo áp lực rất lớn về tăng trưởng GDP cho hai quý còn lại của năm, xuất khẩu hàng hóa tiếp tục đà suy giảm.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây đều là những vấn đề vừa cơ bản, dài hạn, vừa mang tính thời sự, cấp bách, đòi hỏi.
Phải có giải pháp ứng phó ngay trong ngắn hạn và giải pháp căn cơ có tầm chiến lược lâu dài.
Từ thực tế vươn lên trong đại dịch khi đối diện với những khó khăn thử thách khắc nghiệt như 3 năm vừa qua, một trong những bài học quan trọng nhất là xây dựng và thúc đẩy nội lực mạnh mẽ để ứng phó với những thách thức và tính chất bất định của các yếu tố bên ngoài.
Chúng ta cần tăng cường phát huy nội lực, vận dụng khai thác kết quả ngoại lực có hiệu quả để thích ứng và phát triển.
Đây được coi là nhiệm vụ hàng đầu và xuyên suốt, đặc biệt trong bối cảnh tình hình mới có nhiều biến động, rủi ro ngày càng gia tăng.
Việt Nam cần tập trung giải quyết các thách thức bên trong cả trước mắt lẫn trong trung và dài hạn.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, các đại biểu đã nghe phát biểu đề dẫn diễn đàn do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh trình bày và tham dự hai phiên thảo luận chuyên đề với chủ đề.
Tăng cường nội lực, khơi thông nguồn lực, hỗ trợ doanh nghiệp vượt khó và nâng cao năng suất lao động, bảo đảm an sinh xã hội trong bối cảnh mới.
Hoàn thiện pháp luật về tổ chức và hoạt động thanh tra công an nhân dân là hội thảo vừa được Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Dưới sự chủ trì của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến. Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an đến công an các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương với sự tham dự của hơn 2.200 đại biểu, trong đó có đại diện thanh tra chính phủ.
Lãnh đạo công an các đơn vị địa phương, các nhà khoa học trong công an nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu, các nhà khoa học tập trung phân tích, thảo luận các vấn đề về tổ chức và hoạt động thanh tra của lực lượng công an nhân dân.
Theo quy định mới của Luật Thanh tra năm 2022, đặc biệt là các lĩnh vực giao Bộ Công an thực hiện quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và sự cần thiết phải xác định rõ nội dung.
Đối tượng của hoạt động thanh tra chuyên ngành công an nhân dân để đề xuất đưa vào nội dung xây dựng nghị định.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý cho hoạt động thanh tra chuyên ngành của lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Trên cơ sở những ý kiến tham luận tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Thanh tra Bộ Công an chủ trì.
Cục Pháp chế và Cải cách hành chính tư pháp trực tiếp phối hợp, công an các đơn vị địa phương cùng phối hợp.
Để khẩn trương tham mưu Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tổ chức tổng kết thành công công tác thi hành luật thanh tra trong Công an Nhân dân 12 năm qua.
Thứ trưởng cũng giao Cục Tổ chức Cán bộ chủ trì, Thanh tra Bộ Công an đề xuất, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp phối hợp.
Rà soát, sắp xếp lại tổ chức bộ máy thanh tra Công an Nhân dân phù hợp luật thanh tra năm 2022, phù hợp với thực tiễn tổ chức và yêu cầu.
Nhiệm vụ mang tính đặc thù của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo thống nhất, tinh gọn, góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động thanh tra công an nhân dân.
Lãnh đạo chỉ huy công an các đơn vị địa phương tiếp tục nghiên cứu luật thanh tra năm 2022 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Và Nghị định số 43 ngày 30 tháng 6 năm 2023 của Chính phủ về quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thanh tra để chuẩn bị cho việc tổng kết luật thanh tra năm 2024.
Sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương về tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí năm 2000.
Tại buổi làm việc, công an các đơn vị địa phương đã báo cáo tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí, việc thẩm định các thủ tục đầu tư của một số dự án được giao.
Trên cơ sở đó, đề xuất các giải pháp nhằm đẩy mạnh công tác giải ngân từ nay đến cuối năm đạt hiệu quả theo mục tiêu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ, cam kết thực hiện đảm bảo tiến độ dự án theo thời gian đã thống nhất.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí những tháng cuối năm 2024.
Trong đó tập trung công tác chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ thi công dự án, công tác nghiệm thu khối lượng hoàn thành và hoàn thiện thủ tục hồ sơ thanh toán.
Hoàn thiện và thực hiện nghiêm túc kế hoạch giải ngân chi tiết đã lập cho từng dự án, gói thầu, báo cáo những khó khăn, vướng mắc để kịp thời trao đổi.
Phối hợp với các đơn vị chức năng, đề xuất lãnh đạo bộ tháo gỡ, gắn công tác đảm bảo giải ngân các nguồn ngân sách nhà nước, bộ, địa phương giao với việc hoàn thành nhiệm vụ năm công tác thi đua 2024.
Các cơ quan chức năng của Bộ cần tăng cường trách nhiệm và đẩy nhanh tiến độ, rút ngắn tối đa thời gian thẩm định, trình duyệt thủ tục đầu tư, tạo mọi điều kiện hỗ trợ cho các đơn vị, đảm bảo tiến độ triển khai và giải ngân.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ, tăng cường kiểm tra, giám sát, kiểm toán nội bộ với quá trình triển khai thực hiện dự án và quá trình quản lý, sử dụng thanh quyết toán các nguồn kinh phí của công an các đơn vị địa phương.
Kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ ban hành các giải pháp điều hành linh hoạt, thích ứng với điều kiện thực tế nhằm hoàn thiện mục tiêu giải ngân vốn năm 2025.
Qua 5 năm tổ chức triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, các bộ ngành, Ủy ban nhân dân, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Góp phần quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì quá trình triển khai thực hiện luật trên đã phát sinh một số khó khăn bất cập trong thực tiễn xã hội và sự gia tăng của tội phạm, vi phạm pháp luật trong lĩnh vực này.
Do đó cần thiết phải nghiên cứu sửa đổi, bổ sung các quy định trong luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ cho phù hợp với thực tiễn.
Đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước và phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong tình hình mới.
Đây là hình ảnh ghi lại vụ hỗn chiến của 80 thanh niên diễn ra tại đường Nguyễn Văn Linh thuộc phường Phúc Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đối tượng mang theo tuyếp sắt gắn dao phóng lợn để đi thanh toán nhóm khác chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội và để xử đối thủ.
Hai bên rủ dê, lôi kéo thêm nhiều bạn bè trên mạng xã hội cùng tham gia.
Bọn cháu cũng đi tụ tập thành nhóm đông, cầm hung khí xong rồi đánh võng lạng lách trên đường.
Chế tạo những cái này thì chủ yếu là để oai và kiểu để dọa sợ đấy chứ cũng không dám đánh.
Kiểu để oai với những người bên đường thôi.
Ông nghĩ bọn cháu hẹn nhau đi đánh nhau, xong rồi xuống dưới Hòa Lạc.
Rồi cầm dao phóng lên đánh nhau.
Lý do đánh nhau là gì?
Cháu không biết, cháu thấy trong nhóm bảo đi thì cháu đi theo.
Tụ tập, dùng hung khí đe dọa người đi đường, hẹn nhau xử lý mâu thuẫn trên mạng xã hội của các đối tượng còn trong độ tuổi vị thành niên.
Là vấn đề khiến dư luận không khỏi lo lắng trong thời gian gần đây.
Các vụ án do các đối tượng trong lứa tuổi chưa thành niên gây ra đều là tự phát.
Chỉ tính riêng trong năm 2022, Công an thành phố Hà Nội.
Đã xử lý hình sự gần 600 đối tượng thực hiện hành vi đi xe máy thành đoàn.
Mang theo hung khí, vũ khí đuổi đánh nhau trên đường, gây dối trật tự công cộng.
Đáng báo động, trong số các vụ việc này, rất nhiều đối tượng không xử lý vì chưa đủ tuổi truy cứu trách nhiệm hình sự.
Cơ quan điều tra thì cũng đã điều tra khám phá ra rất nhiều vụ việc.
Tuy nhiên là độ tuổi của các đối tượng trong thực hiện này có nhiều cháu là chưa đủ 16 tuổi.
Cho nên là các cháu chưa phải chịu trách nhiệm đối với tội phạm ít nghiêm trọng.
Ví dụ như đối với tội danh gây rối thì cũng qua đây thì cũng kiến nghị cơ quan chức năng có những cái hình phạt nghiêm khắc.
Đối với các hành vi này để mang tính chất răn đe và những cái bản án như vậy cần phải được phổ biến.
Tuyên truyền rộng rãi để cho sâu rộng quần chúng nhân dân, cho các cháu, cho bố mẹ cháu nhận thức.
Rằng đấy là hành vi của con em mình là vi phạm và nếu như có những hành vi như vậy.
Là sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và thậm chí là đi tù.
Đây là những loại hung khí phổ biến mà các nhóm đối tượng thường chế tạo, tàng trữ và sử dụng mỗi dịp tụ tập.
Với các loại hung khí mang theo như thế này, các đối tượng có thể tự mua tuyếp sắt và dao nhọn.
Sau đó tự hàn chế tạo thành loại hung khí này.
Cơ quan chức năng xác định một trong những nguyên nhân khiến tội phạm có sử dụng các loại hung khí.
Diễn biến phức tạp thời gian gần đây là do chế tài pháp luật chưa đủ sức răn đe.
Nó liên quan đến các cái loại mà các đối tượng rất hay sử dụng các loại dao tính sát thương cao.
Ví dụ như là các loại dao, dao bầu, dao chọc tiết lợn, dao phóng lợn, rồi các loại kiếm đao.
Các loại dao này là các loại có tính sát thương rất cao và đã gây ra nhiều các cái vụ án, vụ việc.
Và gây nguy hại đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Cho nên là trong cái quá trình mà triển khai thực hiện 5 năm.
Các cơ quan chức năng đã bắt giữ là 5.400 vụ và trên 28% các vụ việc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Liên quan đến hành vi sử dụng dao, kiếm, rồi là búa rìu để thanh toán, đâm chém và gây rối trật tự công cộng.
Nhất là các nhóm thanh niên đông người hay thường xuyên sử dụng các loại dao như thế để đánh nhau.
Thì gây ra những cái lo ngại cho tình hình an ninh trật tự của người dân.
Cũng như là.
Gây ra những cái hậu quả liên quan đến tính mạng, sức khỏe là rất lớn.
Trong 5 năm triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Toàn quốc đã vận động nhân dân giao nộp gần 100.000 khẩu súng các loại.
Bom, mìn, lựu đạn, gần 4.000 kg thuốc nổ.
Công tác đấu tranh phòng ngừa với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó lực lượng công an có vai trò nòng cốt đã phát hiện bắt giữ gần 20.000 vụ.
Hơn 31.000 đối tượng, thu gần 5.000 khẩu súng các loại, hơn 700.000 viên đạn.
Tuy nhiên trên thực tế, tội phạm sử dụng súng tự chế, vũ khí thô sơ, vũ khí tương tự vũ khí thô sơ.
Và các loại dao gây án vẫn diễn ra phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt là đối với đối tượng tội phạm đường phố hiện nay.
Điều này đặt ra đòi hỏi phải sửa đổi luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Để đáp ứng tình hình thực tế hiện nay và sự phát triển của xã hội. Liên quan đến sử dụng các loại vũ khí nói chung thì cũng có diễn biến phức tạp. Đấy thì.
Tình hình như thế thì mới thấy rằng là cần phải nghiên cứu để điều chỉnh những cái nội dung chính sách ở trong cái luật quản lý vũ khí, sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ này. Thì chúng tôi muốn đưa những cái mà chúng ta còn đang bất cập chưa xử lý được vào để xử lý.
Thì mới có tính răn đe cao đối với các đối tượng.
Thì mới đảm bảo cái chuyện là hạn chế được cái hành vi của các cái đối tượng liên quan đến cái loại vũ khí như thế này.
Mình phải bàn cái cách nào đấy là cố gắng làm sao, đúng không ạ? Nhanh nhất có thể, gọn nhất có thể và hiệu quả nhất có thể.
Để giải quyết được cái vướng mắc hiện nay.
Trong đó điển hình là cái việc hành vi xảy ra.
Nhưng ở hai cấp độ, một là không xử lý được hình sự ngay từ đầu.
Hai, nếu cấu thành tội phạm rồi thì không xử lý được triệt để.
Cái hành vi của cái người thực hiện trong cái vụ án đó.
Bởi vì có thể chỉ xử lý được đối với cái hành vi phạm tội mà nó cấu thành.
Người ta nhìn thấy trực tiếp đó, ví dụ cố ý gây thương tích, giết người hoặc các hành vi khác.
Thế còn cái tính chất nguy hiểm của các cái loại tạm gọi là vũ khí đó thì không xử lý được.
Hiện nay hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật.
Đã được Bộ Tư pháp thẩm định, nhất trí với sự cần thiết ban hành.
Bộ Công an đã hoàn thành hồ sơ báo cáo chính phủ, dự kiến chính phủ sẽ xem xét.
Cho ý kiến tại phiên họp chuyên đề vào tháng 9 năm 2022.